Với hành vi giả danh công an cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Huy Thông sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng xưng là công an hình sự.
Đe dọa phải đưa số tiền từ 3 đến 6 triệu đồng, nếu không sẽ mời lên cơ quan công an làm việc.
Do vi phạm quy định trong phòng chống dịch.
Do lo sợ, bị hại đã chuyển cho đối tượng 1,8 triệu đồng.
Công an thành phố Phủ Lý đã xác minh và làm rõ Thông là thủ phạm đã thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản nói trên.
Bước đầu Thông khai nhận do ở cùng khu trọ nên biết bị hại là F1, hiện đang thực hiện quyết định cách ly y tế.
Nhưng vẫn tiếp xúc với người khác nên đã giả là công an để đe dọa bị hại đưa tiền.
Quá trình điều tra, Thông còn khai nhận đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Phủ Lý.